Ngăn chặn tình trạng thanh thiếu niên tụ tập lạng lách đánh võng với tốc độ cao là một trong những giải pháp nhằm phòng ngừa kéo giảm tai nạn giao thông.
Được công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh xác định là nhiệm vụ quan trọng.
Trong quá trình thực hiện, nhiều biện pháp đã được lực lượng công an triển khai đồng bộ và hiệu quả.
Kịp thời ngăn chặn các trường hợp thanh thiếu niên tụ tập sử dụng mô tô xe máy.
Tham gia giao thông lạng lách, bốc đầu, có biểu hiện đua xe, gây mất trật tự và an toàn giao thông.
Tụ tập thành từng tốp từ 4 đến 5 xe, không đội mũ bảo hiểm, chạy xe với tốc độ cao, không lắp biển số, lạng lách, đánh võng.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, chỉ trong hơn một tiếng đồng hồ, 13 trường hợp vi phạm đã bị đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Hạ Long ngăn chặn xử lý.
Qua kiểm tra, hầu hết các thanh thiếu niên này chưa đủ 16 tuổi nhưng đã được gia đình cho phép sử dụng mô tô, xe máy tham gia giao thông.
Nhiều trường hợp vi phạm trú tại các địa phương lân cận như Uông Bí, Cẩm Phả, Quảng Yên, thậm chí Vân Đồn cũng tụ tập về Hạ Long chạy xe lạng lách.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố cũng đã huy động toàn bộ lực lượng cán bộ chiến sĩ, đặc biệt vào 3 ngày thứ sáu, thứ bảy, nhật cuối tuần.
Phân công lực lượng hóa trang, ghi lại hình ảnh vi phạm, sau đó là ghi nhận trích xuất biển số và mời các thanh thiếu niên trên cùng gia đình đến cơ quan công an để làm rõ hành vi vi phạm của mình.
Từ đầu năm 2022 đến nay, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Hạ Long đã xử lý và gửi thông báo về gia đình và nhà trường đối với hàng trăm trường hợp thanh thiếu niên vi phạm luật giao thông, chạy xe có biểu hiện lạng lách đánh võng.
Tuy nhiên, tình trạng này vẫn diễn biến phức tạp.
Thứ nhất là phải nói đến nguyên nhân về cái quản lý của gia đình.
Có nhiều gia đình thì nhận thức cũng chưa đúng về cái độ tuổi của các cháu được điều khiển xe mô tô, xe gắn máy.
Cháu đã không được.
Học luật, được học lái nên là không hiểu được cái quy tắc của giao thông.
Bên cạnh đó là cái chế tài xử lý đối với cái học sinh, các cái cháu lứa tuổi này nó còn thấp, chưa mang tính răn đe.
Theo quy định hiện hành, mức phạt cao nhất đối với hành vi chạy xe lạng lách, bốc đầu mới chỉ dừng lại ở mức 8 triệu đồng đối với người vi phạm trên 18 tuổi.
Những trường hợp vi phạm dưới 16 tuổi, việc xử lý mới chỉ dừng ở mức cảnh cáo hành chính giáo dục.
Để xử lý rứt điểm tình trạng này, cùng với việc xử lý của các lực lượng chức năng trên đường.
Gia đình nhà trường cũng cần phải có các biện pháp quản lý, giáo dục, nâng cao ý thức chấp hành các quy định về trật tự an toàn giao thông cho các em.